Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì họp trực tuyến toàn quốc.
Ban chỉ đạo quốc gia với Ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố để đánh giá kết quả bước đầu công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 trong đợt thứ tư và bàn các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch.
Phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Phát biểu mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Sau hơn 5 tháng kể từ khi dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát.
Lây lan, đến nay dịch đã cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Ngày 11 tháng 10, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 128 về quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hiện nay nhiều tỉnh thành phố đã nới lỏng giãn cách xã hội.
Chuyển từng bước sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo Thủ tướng, công tác phòng chống dịch COVID-19 là việc chưa có tiền lệ.
Vừa thực hiện vừa bổ sung hoàn thiện.
Tại cuộc họp này, Ban chỉ đạo quốc gia và Ban chỉ đạo các địa phương.
Sẽ rà soát sau một tuần thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Đặc biệt, xem xét về những vấn đề còn vướng mắc trong quy định.
Nhất là những vướng mắc trong quá trình thực hiện để có điều chỉnh kịp thời.
Thủ tướng nhấn mạnh, nguyên tắc chung là chính sách phải thống nhất toàn quốc.
Cấp dưới phải phục tùng cấp trên.
Cấp dưới không được ban hành quy định trái với quy định của cấp trên.
Nếu địa phương thực hiện quy định ở mức độ.

chính phủ ban chỉ đạo quốc gia sẽ có điều chỉnh hoàn thiện

Ban chỉ đạo quốc gia sẽ có điều chỉnh, hoàn thiện để thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh và khôi phục, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội hiệu quả hơn.